Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa phá chuyên án bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Thanh.
Trú tại thành phố Thanh Hóa, đang mua bán trái phép chất ma túy.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 128 viên ma túy tổng hợp và hai gói ma túy dạng đá.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Khám xét nơi ở của đối tượng, công an thành phố Thanh Hóa tiếp tục thu giữ 804 viên hồng phiến.
Và một gói ma túy đá.
Nguyễn Văn Thanh là đối tượng đã có 3 tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và chỉ mới ra tù vào năm 2021 nhưng đã tiếp tục câu kết với các đối tượng khác.
Để tổ chức mua bán ma túy.
Để đối phó với lực lượng công an, đối tượng lắp đặt camera quanh khu vực nhà.
Và thuê nhiều đối tượng nghiện để cảnh giới.
Tại tỉnh Bình Phước, khoảng 50 đối tượng mang theo nhiều hung khí đã tụ tập để giải quyết mâu thuẫn.
Vụ hỗn chiến may mắn không xảy ra nhờ vào sự vào cuộc ngăn chặn kịp thời.
Của lực lượng công an huyện Long Hồ.
tiếp nhận tin báo của công an tp thanh hóa
đối tượng của người dân đội cảnh sát hình sự công an huyện long hồ phối hợp với công an xã bình hòa phước
Nhanh chóng đến hiện trường, các đối tượng hô hoán bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã bắt giữ được Biện Công Thảo, trú tại huyện Long Hồ.
Và Võ Trí Tâm chú tại huyện Tam Bình, đồng thời thu giữ tại hiện trường ba dao tự chế.
Hai cây kiếm, hai dao bấm xếp và bảy xe máy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng bước đầu khai nhận tụ tập để giải quyết mâu thuẫn cá nhân.
Có liên quan đến vấn đề tiền bạc.
Công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước cho biết đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Đỗ Đức Cường.
Trú tại huyện Bù Gia Mập để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Cụ thể vào sáng ngày 3 tháng 1, lực lượng chức năng phát hiện một chiếc xe có biểu hiện nghi vấn.
Nên dừng để kiểm tra, qua đó phát hiện trên xe chở số hàng trọng lượng 104 kg nghi là pháo nổ.
Đỗ Đức Cường khai nhận bản thân làm nghề giao hàng, sáng cùng ngày được một người tên Nhân không rõ lai lịch.
Thuê chuyển số hàng từ chợ Đắc Ơ, huyện Bù Gia Mập đến khu vực tượng đài thuộc phường Thác Mơ.
Thị xã Phước Long với giá 400 đồng và hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch.
Toàn quốc xảy ra 64 vụ tai nạn giao thông, làm chết 38 người, bị thương 35 người.
Trong số này, đường bộ xảy ra 63 vụ làm chết 37 người, bị thương 35 người.
So với năm 2021, giảm 3 vụ, giảm 2 người chết, giảm 2 người bị thương.
Đường sắt xảy ra một vụ làm một người chết, so với năm 2021 không tăng không giảm, đường thủy không xảy ra tai nạn.
Trong 3 ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã kiểm tra phát hiện xử lý gần 19.300 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 22,6 tỷ đồng.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn có 812 trường hợp và 4 lái xe dương tính với chất ma túy.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Khoảng 50 đối tượng mang theo nhiều hung khí đã tụ tập để giải quyết mâu thuẫn.
Vụ hỗn chiến may mắn không xảy ra nhờ sự vào cuộc ngăn chặn kịp thời của lực lượng công an.
Tiếp nhận tin báo của người dân, đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an xã Bình Hòa Phước nhanh chóng đến hiện trường.
Các đối tượng hô hoán bỏ chạy, tuy nhiên lực lượng công an đã bắt giữ được Biện Công Thảo trú tại huyện Long Hồ và Võ Trí Tâm trú tại huyện Tam Bình.
Đồng thời thu giữ tại hiện trường ba dao tự chế, hai cây kiếm, hai dao bấm xếp và bảy xe máy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng bước đầu khai nhận tụ tập để giải quyết mâu thuẫn cá nhân liên quan đến vấn đề tiền bạc.
Công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đang tạm giữ hình sự Đỗ Đức Cường, trú tại huyện Bù Gia Mập để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Cụ thể vào sáng ngày 3 tháng 1, lực lượng chức năng phát hiện một chiếc xe có biểu hiện nghi vấn nên dừng để kiểm tra.
Qua đó phát hiện trên xe chở số lượng hàng có trọng lượng là 104 kg nghi là pháo nổ.
Đỗ Đức Cường khai nhận bản thân làm nghề.
Giao hàng, sáng cùng ngày được một người tên Nhân không rõ lai lịch thuê chuyển số hàng trên từ chợ Đắc Ơ, huyện Bù Gia Mập.
Đến khu vực tượng đài thuộc phường Thác Mơ, thị xã Phước Long với giá 400.000 đồng và hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ.
Mới đây, Công an tỉnh Cao Bằng đã phát hiện và ngăn chặn hai vụ 7 công dân Việt Nam đi từ các địa phương khác đến tỉnh Cao Bằng để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Ngày 31 tháng 12, tại khu vực bến xe khách liên tỉnh thành phố Cao Bằng.
Công an tỉnh Cao Bằng đã phát hiện ba công dân Việt Nam quê ở các tỉnh Cà Mau, Sóc Trăng chuẩn bị xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc nên đã đưa về trụ sở để làm rõ.
Tại đây các công dân khai nhận có ý định xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc để đi tìm kiếm việc làm.
Cùng ngày, vào lúc 13 h 30 phút, tại xã Hưng Đạo, thành phố Cao Bằng, lực lượng công an đã phát hiện và ngăn chặn 4 công dân Việt Nam đi từ Sóc Trăng và Kiên Giang đến Cao Bằng để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Các công dân trên khai nhận có ý định xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc để tìm kiếm việc làm.
các công dân trên khai nhận có ý định xuất cảnh trái phép sang trung quốc để tìm kiếm việc làm
Tại điểm trường Trung học phổ thông Triềng Khương, một ngôi trường vùng biên đặc biệt của huyện Sông Mã, các lực lượng chức năng địa phương xác định các em học sinh của trường chính là đối tượng rất dễ bị tội phạm mua bán người lợi dụng dụ dỗ.
Theo đó, từ phía nhà trường đã có sự trao đổi thông tin, phối hợp chặt chẽ với công an xã, bộ đội biên phòng làm tốt công tác tuyên truyền phòng ngừa.
Những buổi ngoại khóa của trường luôn gắn với nội dung phòng chống tội phạm, trong đó đặc biệt chú trọng.
Các em nhận diện phương thức, thủ đoạn của tội phạm mua bán người.
Qua công tác tuyên truyền của nhà trường và các lực lượng chức năng thì chúng cháu cũng đã nhận biết được cách để phòng chống và tránh khỏi những tên tội phạm mua bán người.
Nhà trường thì lại là một cái trường rất là đặc thù của huyện Sông Mã, trường nằm ở vùng biên, địa hình rất là phức tạp.
Nhà trường có mời công an xã, công an huyện tổ chức các buổi ngoại khóa cho các em.
Như là tuyên truyền về phòng chống ma túy, về an ninh an toàn trường học, an toàn giao thông và tệ nạn buôn bán người trái phép.
Xã Triềng Khương có 23 bản với 2.779 hộ dân là người đồng bào dân tộc Kinh, Thái, Sinh Mun và Khơ Mú và có hơn 20 km đường biên giới tiếp giáp với Lào.
Tội phạm mua bán người đã lợi dụng sự cả tin, nhẹ dạ của đồng bào dân tộc nơi đây.
Để kết bạn làm quen. Sau đó chúng hứa hẹn tìm việc làm ở thành phố, các tỉnh biên giới có thu nhập cao.
Hoặc chúng dùng điện thoại di động với tên giả, địa chỉ giả để tán tỉnh, yêu đương và rủ nạn nhân lên biên giới mua sắm.
Sau đó móc nối với các đối tượng người nước ngoài để thực hiện hành vi mua bán người.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với lại bộ đội biên phòng cửa khẩu Triềng Khương, phối hợp với lại trường phổ thông trung học Triềng Khương tiến hành tuyên truyền ở các buổi chào cờ. Và trong thời gian Covid này thì chúng tôi cũng đến từng hộ và đến từng bản để tuyên truyền cho bà con, nhất là các cái bản giáp biên giới. Có thể nói với sự vào cuộc của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Đặc biệt là lực lượng công an xã.

Cũng đến các nhà.

Tỉnh Sơn La đang áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm, trong đó có tội phạm mua bán người, qua đó góp.